Chấn thương là điều không thể tránh khỏi khi chơi thể thao, nhưng đối với các vận động viên chuyên nghiệp.
Chấn thương chính là nỗi ám ảnh và lo ngại lớn nhất, bởi nếu điều trị chấn thương không tốt, họ có thể phải chấm dứt sự nghiệp của mình.
Trên thực tế, đã có rất nhiều vận động viên buộc phải từ bỏ sự nghiệp khi đang ở thời kỳ đỉnh cao bởi chấn thương.
Từng là tài năng hứa hẹn nhất của bóng đá châu Âu, tuy nhiên Thomas Rosicky không bao giờ vươn được tầm thế giới.
Vì phải chịu những chấn thương liên miên trong 10 năm khoác áo Arsenal.
Hay như Sebastian Deisler, thần đồng một thời bóng đá Đức, đã phải kết thúc sự nghiệp ở tuổi 27 vì những chấn thương dày đặc.
Theo các chuyên gia, bên cạnh phác đồ trị liệu để phục hồi chấn thương thì dinh dưỡng cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng.
Một chế độ ăn uống hợp lý sẽ góp phần đẩy nhanh quá trình cơ thể tự phục hồi sau chấn thương.
Thế nếu mà anh có một chế độ dinh dưỡng để phục hồi tốt, ví dụ tối về nghỉ, nghỉ ngơi tốt.
Có dinh dưỡng, chất dinh dưỡng nó vào, nó gọi là nó khâu vá lại những cái chỗ chấn thương đó thì anh sẽ tốt hơn.
Và anh hồi phục tốt, massage rồi chế độ xoa bóp, chế độ tập luyện, rồi phục hồi bằng bể tắm, rồi xông hơi.
Rồi tất cả thứ đấy để nó giúp cho thư giãn, phục hồi tốt và loại trừ những chất độc ra khỏi cơ thể thì nó sẽ nhanh hơn.
Thế còn là chấn thương nặng thì phải có phục hồi bằng y khoa, y học một cách hợp lý và kết hợp với chế độ dinh dưỡng và phục hồi.

Nhiều người phải mất vài tháng, chấn thương nặng phải vài tháng hoặc thậm chí đi mổ, đi nối gân, đi cơ thì trường hợp đấy là nặng rồi.
Vậy hãy cùng tìm hiểu những loại thực phẩm được các vận động viên sử dụng để đẩy nhanh quá trình cơ thể phục hồi các tổn thương.
Bao gồm chấn thương cơ bắp, chấn thương ngoài da, chấn thương xương khớp và chấn thương vi mô.
Theo các chuyên gia, protein là thành phần quan trọng trong quá trình phát triển cơ bắp.
Sau khi gặp sự cố, phần cơ thể đó phải được hạn chế cử động để tăng tốc độ phục hồi chấn thương, dẫn đến sức mạnh và khối lượng của cơ bắp sẽ bị giảm đi.
Lúc này, việc bổ sung đủ protein trong chế độ ăn uống sẽ giúp bạn duy trì lượng cơ tốt hơn, giảm viêm và tăng tốc độ phục hồi hiệu quả.
Protein cũng giúp xây dựng khối cơ khi bạn bắt đầu tập luyện trở lại.
Các thực phẩm giàu protein bao gồm ức gà, hạnh nhân, thịt bò nạc, cá ngừ, bông cải xanh.
Tuy nhiên, có một số lưu ý nhỏ là khi bổ sung protein, người bệnh nên tính lượng protein cần thiết mỗi ngày và chia đều trong các bữa ăn sẽ giúp cơ bắp phát triển tốt hơn.
Thêm một bữa nhẹ giàu protein vào buổi tối cũng giúp cơ thể tăng tốc độ hồi phục và xây dựng cơ bắp trong lúc ngủ.
Đối với chấn thương ngoài da, giai đoạn đầu tiên khi điều trị vết thương luôn xoay quanh việc xử lý viêm sưng.
Nếu xử lý đúng cách sẽ giúp việc điều trị thuận lợi hơn.
Ngược lại, nếu để viêm nhiễm nặng và lâu dài sẽ tác động ngược.
Khiến cơ thể lâu lành hơn.
Vì thế, để hạn chế viêm nhiễm, bạn có thể bổ sung acid béo omega 3.
Có nhiều trong các thực phẩm như cá, tảo biển, quả óc chó, hạt chia và hạt lanh.
Có đặc tính chống oxy hóa và giảm viêm.
Đối với các chấn thương xương khớp, bên cạnh việc bổ sung hàm lượng canxi và vitamin D.
Ta cũng có thể bổ sung thêm magie, silicon, boron, vitamin K1 và K2, giúp đẩy nhanh tốc độ phục hồi xương khớp.
Magie giúp kích thích sức mạnh và độ chắc của xương.
Được tìm thấy trong hạnh nhân, hạt điều, đậu phộng, vỏ khoai tây, gạo lứt.
Silicon đóng vai trò quan trọng trong giai đoạn đầu hình thành xương khớp.
Được tìm thấy trong các loại ngũ cốc, cà rốt và đậu xanh.
Vitamin K1 và K2 giúp chuyển canxi trực tiếp vào xương và giúp cải thiện sức mạnh xương.
Được tìm thấy trong các loại rau nhiều lá, lòng trắng trứng, các loại thịt và sữa từ bò ăn cỏ.
Boron giúp xương khỏe mạnh bằng cách gia tăng sự tích trữ magie và canxi.
Cũng như cải thiện hiệu quả của vitamin D.
Chất này được tìm thấy nhiều nhất ở trong mận.
Bên cạnh việc bổ sung các chất dinh dưỡng trên để các chấn thương có thể nhanh chóng phục hồi.
Cần bổ sung thêm các thực phẩm dầu chất sơ.
Bạn nên bổ sung thực phẩm giàu chất xơ vì quá trình phục hồi chức năng chấn thương.
Khiến bạn không thể tập luyện với tần suất và cường độ như ban đầu.
Cơ thể có khả năng sẽ tích trữ nhiều chất béo hơn mong muốn.
Thực phẩm giàu chất xơ như trái cây, rau củ, các loại đậu, hạt và ngũ cốc nguyên hạt.
Đều chứa nhiều dưỡng chất khác như vitamin C, magie và kẽm.
Rất có thể hỗ trợ quá trình phục hồi nhanh chóng.
Nhóm thực phẩm tiếp theo các vận động viên luôn thêm vào thực đơn.
Khi gặp chấn thương thể thao, đó là thực phẩm giàu vitamin C.
Vitamin C giúp cơ thể bạn tạo ra collagen, cần thiết cho mô cơ, xương khớp, gân và da của bạn.
Bổ sung vitamin C sẽ giúp cơ thể xây dựng lại mô sau chấn thương.
Loại vitamin này còn có khả năng chống oxy hóa và kháng viêm.
Giúp giảm đau nhức và tăng tốc độ phục hồi của cơ thể.
Bạn có thể dễ dàng bổ sung vitamin C qua chế độ ăn uống.
Với các thực phẩm giàu vitamin C như trái cây có múi, ớt chuông, rau xanh, kiwi.
Bông cải xanh, đu đủ, cà chua, xoài và quả mọng.
Và cuối cùng, kẽm là thành phần của nhiều loại enzym và protein.
Bao gồm những enzym cần thiết cho việc chữa lành vết thương, hồi phục và phát triển mô cơ.
Bệnh nhân nên bổ sung các thực phẩm giàu kẽm như thịt cá, động vật có vỏ.
Các loại đậu, hạt và quả hạnh, ngũ cốc nguyên hạt.
Lưu ý, nếu bổ sung kẽm ở hàm lượng cao, cơ thể có khả năng sẽ bị thiếu đồng.
Như vậy, đối với những ca chấn thương nhẹ, có khả năng hồi phục nhanh.
Vận động viên vẫn có khả năng trở lại thi đấu đỉnh cao.
Tuy nhiên, đối với những ca chấn thương dai dẳng và khó hồi phục hoàn toàn.
Việc các vận động viên có thể lấy lại phong độ thi đấu là chuyện không dễ dàng.
Điều đó phụ thuộc rất nhiều vào chế độ dinh dưỡng và trị liệu.
Nếu là một fan hâm mộ của đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Chắc hẳn bạn vẫn còn nhớ đến chấn thương kinh hoàng của đội trưởng Hùng Dũng.
Trong trận đấu mùa giải V-League giữa câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh và câu lạc bộ Hà Nội trên sân Thống Nhất.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2021.
Khi đó, Hùng Dũng được chuẩn đoán là bị gãy rời xương chân.
Và anh đã không thể tham gia được các trận còn lại của đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đây là khủng hoảng lớn nhất đối với sự nghiệp bóng đá của Hùng Dũng.
Khi đôi chân, thứ quan trọng nhất đối với một cầu thủ lại đang bị gãy đôi.
Khi đó, rất nhiều người cho rằng Hùng Dũng có thể sẽ không tiếp tục sự nghiệp cầu thủ.
Tuy nhiên, bằng ý chí nỗ lực và chế độ ăn uống hợp lý.
Giờ đây, Hùng Dũng đã trở thành trụ cột của đội tuyển U23 Việt Nam.
Trong tấm băng đội trưởng tại SEA Games 31.